Thưa quý vị, lợi dụng sơ hở, mất cảnh giác của người đi đường rồi ra tay cướp giật tài sản.
Đây không phải là thủ đoạn mới của các đối tượng tội phạm.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn tiếp diễn, thậm chí gia tăng tại một số địa phương.
Khi mà chính người dân chưa nâng cao ý thức cảnh giác, tạo điều kiện sơ hở cho tội phạm hoành hành.
Phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân trên địa bàn thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Đây là vũ khí mà các đối tượng sử dụng để đe dọa người tham gia giao thông.
Và chống lại lực lượng chức năng khi bị bắt quả tang đang thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Chỉ tính từ trung tuần tháng 5 đến trung tuần tháng 7 năm 2016.
Trên địa bàn thành phố Thái Bình đã liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Nạn nhân thường là phụ nữ đeo túi xách hoặc treo túi xách trên xe.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thái Bình đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Sau một thời gian điều tra xác minh, các trinh sát hình sự đã làm rõ ba chuyên án.
Trong đó 12 vụ cướp giật dây chuyền, 4 vụ cướp giật điện thoại, 7 vụ cướp giật túi xách và 5 vụ trộm cắp tài sản, bắt 5 đối tượng. Ngày hôm đấy là đi uống thuốc thì vào chở ông anh đi cùng, đi uống thuốc cùng thì anh mới rủ là bảo đi cướp. Thì đợt đấy cũng không có tiền thì cũng làm liều rồi. Anh rủ thì bảo ừ thế đi.

Theo lực lượng chức năng, các đối tượng cướp giật đa số đều không có công ăn việc làm.
Nghiện ngập, đã có tiền án tiền sự nên rất manh động.
Chúng thường đi lang thang để tìm cơ hội gây án. Khi gây án xong, thường bất ngờ di.
đối tượng có cơ hội gây án
khi gây án xong thường bất ngờ di chuyển để ở gây khó khăn cho lực lượng công an trong việc truy bắt
Vỏ túi xách này đối tượng thường vứt bỏ ở những nơi hẻo lánh, ít người qua lại.
Gây khó khăn trong quá trình thu lại tài sản phục vụ điều tra và trả lại cho người bị mất.
Bên cạnh đó thì còn một số bị hại.
Sau khi bị cướp giật đã không trình báo với cơ quan công an.
Thì qua đây chúng tôi cũng đề nghị là trong thời gian qua.
Những ai là bị hại của các vụ cướp giật trên địa bàn thành phố Thái Bình.
Thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ninh Bình để trình báo phục vụ cho công tác điều tra khám phá.
Lơ là mất cảnh giác, chủ quan trong việc tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Vẫn là nguyên nhân chính để bọn tội phạm ra tay thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, hơn lúc nào hết, công tác tuyên truyền, giáo dục.
Nâng cao ý thức cảnh giác cho cán bộ nhân dân trong công tác phòng chống các loại tội phạm.
Cần phải được tăng cường.
Không chỉ có quyết tâm vào cuộc của lực lượng công an.
Mà đòi hỏi mỗi người dân phải tự trang bị kiến thức để phòng ngừa bảo vệ tài sản.
Cùng với đó là công tác phối hợp giữa chính quyền, các đoàn thể và gia đình.
Trong việc giáo dục, quản lý thanh thiếu niên hiện nay.